Thưa quý vị, vào trưa ngày hôm nay 12 tháng 12, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân đã tới Hà Nội.
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam theo lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và phu nhân.
Đón Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Có Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng đại diện nhiều bộ ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Diễn ra vào thời điểm kỷ niệm 15 năm Việt Nam và Trung Quốc thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng đối với quan hệ giữa hai đảng, hai nước, khẳng định sự coi trọng, ưu tiên hàng đầu của cả hai nước.
Đối với việc củng cố quan hệ Việt Nam Trung Quốc phát triển vững chắc, ổn định, bền vững vì lợi ích của cả hai nước.
Trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần này.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ có các cuộc hội đàm, hội kiến với các đồng chí lãnh đạo cao nhất của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Trong đó, hai bên sẽ điểm lại những kết quả hợp tác đạt được trong thời gian qua.
Trên cơ sở lợi thế, tiềm năng, nhu cầu và nền tảng quan hệ song phương hiện có.
Hai bên sẽ đề ra những phương hướng nhiệm vụ nhằm củng cố và phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc trong thời gian tới.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Đây là sự kiện chính trị đối ngoại đặc biệt có ý nghĩa quan trọng trong quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống.
Làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Chính vì vậy, việc bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn chuyến thăm Việt Nam của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã được lực lượng công an triển khai toàn diện, quyết liệt với quyết tâm chính trị cao nhất.
Thưa quý vị, dù đã có nhiều cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo, giả danh công an để chiếm đoạt tài sản.
Thế nhưng vẫn có không ít người sập bẫy.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Anh Tuấn, trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Về hành vi mạo danh công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra làm rõ, đối tượng Nguyễn Tuấn Anh là lao động tự do.
Không có công ăn việc làm ổn định nhưng luôn mạo nhận là cán bộ đang công tác tại Bộ Công an.
Có thể xin vào ngành công an, có thể xin giấy khen kết nạp đảng để chiến sĩ nghĩa vụ được cộng điểm thi đại học vào công an.
Bước đầu cơ quan chức năng đã làm rõ bằng thủ đoạn này.
Nguyễn Tuấn Anh đã lừa đảo chiếm đoạt của người dân trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ gần 100 triệu đồng.
Để phục vụ công tác điều tra mở rộng vụ án, Công an tỉnh Điện Biên đề nghị ai là nạn nhân của Nguyễn Tuấn Anh.
Liên hệ trực tiếp qua số điện thoại 0845728868, gặp điều tra viên Dương Văn Long để được hỗ trợ giải quyết.
Thưa quý vị, tại tỉnh Bình Định chỉ trong vòng 24 giờ đồng hồ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Tây Sơn đã làm rõ vụ cướp giật và trộm cắp.
Thu hồi tài sản trả lại cho người bị hại.
Việc điều tra phá án nhanh của lực lượng công an không chỉ góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Mà còn mang lại niềm tin cho nhân dân. Vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày 19 tháng 1, tại chợ Phú Phong, thị trấn Phú Phong, huyện Tây Sơn, chị Mạc Thị Hồng Hạnh đang dọn hàng để chuẩn bị bán buổi sáng như thường lệ, thì có hai nam thanh niên đeo khẩu trang, che kín mặt, ngang nhiên giật chiếc túi xách. Bên trong.
Có khoảng 10 triệu đồng và một điện thoại di động. Sau khi chiếm đoạt tài sản của chị Hạnh, các đối tượng bỏ chạy và để lại một chiếc xe máy mà chúng điều khiển đi thực hiện hành vi phạm tội.
Đồng thời lấy trộm một xe máy của anh Lê Lâm Thắng.
Đang dựng ở gần đó có gắn chìa khóa rồi điều khiển chạy thoát.
Tiến hành kiểm tra chiếc xe máy mà đối tượng để lại.
Công an huyện xác định phương tiện này gắn biển số giả.
Có khung số máy đã bị đục phá, chưa thể truy nguyên nguồn gốc.
Sau 2 ngày đêm liên tục là truy xét thì cơ bản là rà soát, khoanh vùng xác định được.
Là đối tượng là Võ Minh Thảo, sinh năm 1990, ở khu vực 6, phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Và đối tượng Nguyễn Trường Tín, sinh năm 1995, ở Cảnh Anh 1, Phước Thành, Tuy Phước.
Là hai đối tượng nghi vấn.
Trên cơ sở những cái tài liệu vững chắc cơ quan điều tra đã đưa ra.
Đã khiến hai đối tượng là phải cúi đầu nhận tội.
Đến ngày 23 tháng 11, bằng các chứng cứ đã thu thập được.
Công an huyện tiến hành triệu tập Võ Minh Thảo và Nguyễn Trung Tín.
Đến làm việc, Thạo đã có 4 tiền án, Tín có 2 tiền án.
Đi lên từ đoạn đường quốc lộ 19 đi lên đường hướng về Tây Sơn.
Đi trên đường thì tôi với Tiến có bắt được bốn con chó dọc đường.
Sau đó lên tới chợ Phú Phong là định bắt một con chó.
Là khi mới thấy một túi xách của một người dân.
Kim nhảy xe xuống để làm túi xách thì bị dân phát hiện và chi hô.
Sau đó tôi mất hồn, tôi quay xe lại, tôi chạy là bị dân níu cái xe.
Quá trình điều tra, công an huyện Tây Sơn đã thu giữ xe máy của anh Thắng.
Mà chúng trộm trên đường tẩu thoát và số tiền gần 9 triệu đồng của chị Hạnh.
Đồng thời tiến hành trao trả tài sản cho những người bị hại. Chân thành cảm ơn với anh đã xúc xích, đã kịp thời.
Việc nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án trong một thời gian ngắn.
Thu hồi đầy đủ tăng vật trả lại cho người bị hại.
Là minh chứng cho thấy tinh thần.
Trách nhiệm, hiệu quả trong công tác điều tra phá án của Công an huyện Tây Sơn.
Qua đó góp phần củng cố niềm tin của cấp ủy Đảng, chính quyền và cán bộ nhân dân trên địa bàn.
Với cán bộ chiến sĩ công an đã luôn nỗ lực vì sự bình yên của mọi người.
Trong khi đó thì thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi xảy ra nhiều vụ lừa đảo trộm cắp tài sản của người dân.
Bị hại là những người già ở nhà một mình.
Đối tượng đã sử dụng nhiều thủ đoạn để chiếm đoạt trộm cắp tài sản có giá trị.
Hậu quả là những người già đã mất trắng số tiền dành dụm bao nhiêu lâu.
Từ camera ghi lại cho thấy đối tượng lợi dụng người già ở nhà một mình.
Nên đã ra vào tự nhiên như người thân trong nhà và có hành động hỏi han chăm sóc người già.
Nhưng sau đó đối tượng đã bí mật tìm tài sản trong nhà để trộm cắp.
Như trường hợp này, đối tượng đã lợi dụng sơ hở của một người phụ nữ lớn tuổi.
Ở tổ 8 phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Và lén trộm số tiền trên 40 triệu đồng trong túi xách để ở phòng ngủ.
Nó ăn cắp cũng chuyên nghiệp rồi chứ không phải là tự nhiên bất ngờ.
Cũng theo coi cái sọt ba cái túi mà nó không biết cái túi nào có tiền.
Mà cái túi nào cô mới đi ngân hàng về là cô có tiền là lấy cái túi đó.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Khi người già ở nhà một mình.
Công an phường Nghĩa Chánh thành phố Quảng Ngãi khẩn trương điều tra làm rõ đối tượng.
Trương Thị Mỹ Chi, 50 tuổi, tạm trú phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi là thủ phạm trên.
Đối tượng đã đến nhà một số người đàn ông lớn tuổi ở nhà một mình.
Để thực hiện hành vi gạ gẫm quan hệ tình dục.
Rồi sau đó đối tượng trộm tài sản tiền vàng của các ông lão.
Trước đó trên địa bàn huyện Bình Sơn đã xuất hiện thủ đoạn giả danh cán bộ chính sách.
Tìm đến nhà có người già ở nhà một mình để trộm cắp tài sản.
Do các nạn nhân đều tuổi cao nên hành động phản ứng không kịp thời.
Cũng không nhớ rõ chi tiết đặc điểm nhận dạng của kẻ trộm cắp.
Ở đó là có những người già ở một mình mà thì đối tượng lợi dụng làm quen, và sau khi làm quen xong thì đối tượng tiếp tục là để ý đến các tài sản trong nhà. Khi mà người lớn tuổi mà sơ hở thì đối tượng này sẽ nhanh chóng lén lút lấy đi tài sản và ra khỏi khu vực nhà dân.
Qua vụ việc này, cơ quan công an thông báo thủ đoạn phạm tội đến người dân.
Nhằm nâng cao cảnh giác.
Nếu phát hiện có nghi ngờ hay vụ việc tương tự, hãy cung cấp thông tin đến công an.
Nhằm kịp thời ngăn chặn và đấu tranh hiệu quả.
Góp phần mang lại bình yên cho bà con.
Nhiều người đang sửa căn nhà ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì đã bất ngờ phần sàn bị sập khiến cho một người thợ bị vùi lấp ở bên dưới dẫn đến tử vong.
Vụ việc này xảy ra vào sáng nay.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ, ba thợ xây đang đóng cừ để đổ bê tông, sàn.
Rộng khoảng 50 m2, nằm trong hẻm đường Nguyễn Xiển thuộc phường Trường Thạnh, thành phố Thủ Đức.
Lúc này tấm đan bê tông bất ngờ đổ sập, hai thợ xây chạy thoát được ra ngoài.
Còn một người hơn 40 tuổi đã bị tấm đan đè lấp ở bên dưới.
Các thợ sửa nhà đã cố gắng đưa nạn nhân ra bên ngoài nhưng không thực hiện được.
Khoảng gần 30 phút sau, hơn 20 cảnh sát cứu hộ đã đến hiện trường.
Các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ đã dùng máy khoan bơm kích thủy lực nâng các khối bê tông tìm kiếm nạn nhân.
Ít phút sau, nạn nhân đã được đưa ra ngoài nhưng đã tử vong trước đó.
Theo thông tin ban đầu, ngôi nhà này bị lún nền, nghiêng gác.
Chủ nhà thuê thợ đến gia cố làm lại gác lửng.
Căn nhà nằm cạnh rạch nước nên đất yếu.
Nhóm thợ đã thi công được khoảng một tháng thì xảy ra sự cố.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Trường Thạnh, căn nhà xây dựng không phép trên đất nông nghiệp.
Khi công trình hoàn thành, Ủy ban phường đã 3 lần lập biên bản vận động người chủ tháo dỡ nhưng chủ nhà vẫn không thực hiện.
Vâng thưa quý vị, trong thời gian gần đây, lãnh đạo Bộ Công an đã thực hiện nhiều buổi làm việc.
Hội đàm tiếp lãnh đạo các cơ quan an ninh thực thi pháp luật.
Và trong đó hai bên thống nhất sẽ tích cực phối hợp trong phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Hai bên cũng nhất trí sẽ tiếp tục nghiên cứu, xây dựng, tích cực thực hiện các hiệp định, văn bản thỏa thuận về hợp tác phòng chống tội phạm.
Trong chuyến thăm làm việc tại Trung Quốc từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 9 vừa qua.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã tới chào xã giao đồng chí Thái Kỳ.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, Chủ nhiệm Văn phòng Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tại sự kiện này, hai đồng chí lãnh đạo đã thống nhất thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan an ninh và thực thi pháp luật Trung Quốc.
Sẽ tích cực thực hiện các văn bản thỏa thuận, kế hoạch đã ký, phát huy hiệu quả các cơ chế hội nghị cấp bộ trưởng.
Về phòng chống tội phạm, đối thoại an ninh chiến lược cấp thứ trưởng, phối hợp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm xuyên quốc gia.
Như tội phạm ma túy, tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet, mua bán người, truy bắt tội phạm và tuần tra, kiểm soát.
Đấu tranh chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Tại các cuộc hội đàm gặp gỡ, tiếp xúc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh thời gian qua, dưới sự định hướng của hai nhà lãnh đạo cao nhất của hai đảng.
Đặc biệt là kết quả chuyến thăm Trung Quốc của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ngay sau Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Quan hệ hai đảng, hai nước đã có những tiến triển và đạt nhiều thành quả tích cực, đem lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Hợp tác an ninh, thực thi pháp luật giữa hai nước đã được triển khai trên tất cả các lĩnh vực, từ hoạt động tiếp xúc cấp cao song phương, đa phương, phòng ngừa.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia, bảo hộ công dân, đào tạo cán bộ, viện trợ trang thiết bị chuyên dụng, vật tư y tế, chống dịch COVID-19.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống và hết sức gắn bó giữa hai nước, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới cần tiếp tục có các biện pháp cụ thể.
Nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có và thiết lập, mở rộng các cơ chế hợp tác mới, tăng cường hợp tác an ninh đa phương trong các cơ chế hợp tác đa phương.
Cùng nhau duy trì môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới, phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Hỗ trợ Bộ Công an đào tạo cán bộ, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Trong khuôn khổ chuyến công tác này, Bộ trưởng Tô Lâm đã cùng đồng chí Vương Tiểu Hồng, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Đồng chủ trì hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an hai nước.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng nhất trí cho rằng.
Ngoài các nội dung hai bên đã thống nhất, cần quán triệt triển khai nghiêm túc nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao nhất hai đảng.
Hai nước đến tất cả công an các đơn vị địa phương mỗi nước, tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác an ninh và thực thi pháp luật.
Cũng như các hiệp định, thỏa thuận hai bên đã ký kết, tăng cường phối hợp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm xuyên quốc gia.
Hàng năm, tiếp tục triển khai các cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, đấu tranh chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Chống tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet và tội phạm đánh bạc trực tuyến xuyên quốc gia.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, ngăn chặn các hoạt động đưa người qua biên giới trái phép, phối hợp tuần tra kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới.
Hai bên tăng cường chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trên lĩnh vực quản lý dân cư, quản lý xã hội trên nền tảng số, triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Kết thúc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng đã ký biên bản hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 8.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc và bản ghi nhớ về tăng cường hợp tác phòng chống tội phạm đánh bạc xuyên quốc gia giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Các cuộc viếng thăm lẫn nhau giữa hai cơ quan bảo vệ pháp luật hai nước đã góp phần vun đắp mối quan hệ giữa hai nước.
Thực hiện các thỏa thuận hợp tác trên lĩnh vực bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia của mỗi nước.
Trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm phòng chống tội phạm, xâm phạm an ninh quốc gia, bảo vệ lợi ích của mỗi nước từ sớm, từ xa.
Vâng, và trong các ngày ngày 12 và ngày 13 tháng 12, trên địa bàn thành phố Hà Nội diễn ra các hoạt động đón đoàn khách quốc tế sang thăm chính thức Việt Nam.
Để bảo đảm an ninh an toàn thông suốt phục vụ công tác bảo vệ đoàn khách quốc tế.
Công an tp Hà Nội phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện.
Theo đó, từ 12 h đến 21 h 30 phút ngày 12 tháng 12 và từ 7 h 30 đến 17 h ngày 13 tháng 12.
Tạm cấm đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách, kinh doanh vận tải hàng hóa.
Trừ các xe có phù hiệu bảo vệ, xe buýt, xe vệ sinh môi trường, xe giải quyết khắc phục sự cố.
Xe chở khách tuyến cố định trên một số tuyến đường giao thông theo hiệu lệnh chỉ dẫn của lực lượng chức năng.
Hạn chế đối với các xe ô tô cá nhân, xe mô tô hoạt động trên các tuyến đường giao thông địa bàn các quận huyện.
Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh.
Công an tp Hà Nội yêu cầu tất cả các phương tiện khi tham gia giao thông phải nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Khi gặp các xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ.
Phải khẩn trương chuyển hướng vào các đường ngang, điểm giao cắt gần nhất.
Theo hướng dẫn của lực lượng chức năng để nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.
Xin được tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự vừa được cập nhật.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa ra quyết định ngày 3 tháng 1 năm 2024.
Sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hai cựu.
Bộ trưởng và 36 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Công ty Việt Á, Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ cùng các đơn vị liên quan.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 20 ngày.
Trong vụ án này, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long bị đưa ra xét xử về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Phan Quốc Việt bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố hai tội danh.
Đưa hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Trung Ngọc Anh.
Và cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Phạm Công Tạc bị truy tố cùng tội danh.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo còn lại bị truy tố về các tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, đưa hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Nghi ngờ Phan Văn Thuận tố cáo với Shopee Food khiến đồng nghiệp shipper của Trịnh Thái Lu.
Bị khóa tài khoản nên giữa Lu và Thuận đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Vào ngày 11 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã xét xử sơ thẩm đối với 4 bị cáo.
Là Phan Văn Thuận, Quang Thành Tín, Nguyễn Khánh Lộc về tội cố ý gây thương tích.
Và Trịnh Thái Lưu về tội giết người trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Trong lúc chờ lấy đơn hàng tại một quán cơm tấm trên đường Hoàng Diệu, thành phố Đà Nẵng.
Giữa Trịnh Thái Lu và Phan Văn Thuận xảy ra mâu thuẫn sô sát nhưng được mọi người căn ngăn.
Hôm sau, Thuận rủ Tín và Lộc đi đánh dằn mặt Lu.
Khi phát hiện Lu, Thuận và nhóm bạn xông đến đánh Lu.
Hai người khác ở gần đấy can ngăn nhưng cũng bị thương tích.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Thuận, Tín và Lộc mức án.
Từ 1 năm cho đến 2 năm 6 tháng tù cùng về tội cố ý gây thương tích.
Trịnh Thái Lu 2 năm tù về tội giết người trong trạng thái bị kích động mạnh.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Hồng Kim bản án 16 năm tù.
Bị cáo Bùi Văn Quốc lãnh án 15 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Tài lãnh bản án 8 năm tù.
Theo cáo trạng vào ngày 3 tháng 3 năm 2023.
Phòng Cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy Công an tỉnh Bình Định bắt quả tang Nguyễn Văn Tài.
Đang nhận ma túy của Nguyễn Thị Hồng Kim và Bùi Văn Quốc.
Tại khu nhà trọ thuộc phường Nhân Phú, tp Quy Nhơn.
Quá trình khám xét, Kim giao nộp ba gói ni lông có khối lượng hơn 22 gram ketamin.
Và 60 viên nén ma túy tổng hợp.
Bùi Văn Quốc tự nguyện giao nộp 11 gói ketamin có khối lượng hơn 34 gram.
Và 50 viên nén ma túy tổng hợp.
Kim khai nhận đã cùng với Quốc mua ma túy với số tiền hơn 100 triệu đồng.
Mang về cất giấu và bán lại nhiều lần cho các con nghiện.
Nguyễn Văn Tài đã ba lần mua ma túy của Kim và Quốc.
Sau đó bán cho các đối tượng tại quán bar ở thành phố Quy Nhơn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa.
Kiểm tra tiệm sửa xe của anh Lê Thành Đức ở phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Và qua đó đã phát hiện nhiều phương tiện xe mô tô có dấu hiệu độ chế.
Và nhiều linh kiện phụ tùng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Xe mô tô có dấu hiệu độ chế, trong đó có một phương tiện có dấu hiệu.
Đục lại số máy, độ pô, độ ic và xi lanh, một khung xe đang lắp ráp.
Và hai khung sườn không có biển số, không có số khung.
Làm việc với cơ quan công an, anh Lê Thành Đức, chủ cơ sở khai nhận.
Những chiếc xe này là của khách hàng trong tỉnh đưa đến.
Chủ yếu là yêu cầu nâng cấp xi lanh, thay đổi pô, mâm xe.
Phục vụ theo sở thích của khách hàng.
Theo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Chỉ trong vòng một tháng, tổ công tác đã triệt phá hai cơ sở độ chế xe.
Góp phần kéo giảm tình hình đua xe gây dối trật tự công cộng.
Và đặc biệt là giảm các loại tội phạm thường sử dụng xe mô tô, xe máy.
Có phân khối lớn làm phương tiện gây án trên địa bàn tỉnh.
Trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 14 công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an huyện Bù Đăng vừa bắt giữ hai đối tượng là.
Lê Phạm Anh Quốc và Nguyễn Tiến Đạt cùng chú tại tỉnh Đắk Lắc.
Cùng tăng vật là xe ô tô bán tải chở 100 kg pháo lậu để điều tra và làm rõ.
Về hành vi vận chuyển pháo lậu.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 14.
lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô bán tải mang biển số bốn mươi bảy c ba mươi một nghìn ba trăm tám mươi hai
47C 31382 lưu thông từ tuyến dt 759 ra quốc lộ 14 thuộc địa phận thôn Bình Trung.
Xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe có Nguyễn Tiến Đạt và Lê Phạm Anh Quốc.
Phía sau thùng xe có chứa các thùng cắt tông nghi là pháo hoa nhập lậu với tổng trọng lượng 100 kg.
Đạt và Quốc khai nhận được một người không rõ lai lịch thuê trở từ thị xã Bình Long về tỉnh Đắk Lắc.
Tuy nhiên khi đi đến đoạn thuộc xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.